Toàn cảnh với các tin tức cập nhật. 10 kg ma túy tổng hợp dạng đá là tang vật mà lực lượng chức năng vừa thu giữ từ đối tượng Biện Văn Trường, chú tỉnh Hà Tĩnh.
Cụ thể, Vũ đã thuê xe taxi mang biển kiểm soát 38A 84402 chở mình cùng ma túy đi tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi đến khu vực thị trấn Vũ Quang, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Bước đầu Trường khai nhận thuê taxi đưa số ma túy trên về huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh để cất giấu.
Sau đó vận chuyển vào tỉnh Bình Dương, giao cho một đối tượng khác để nhận tiền công 150 triệu đồng.
Khi đang vận chuyển trái phép 120.000 viên ma túy tổng hợp tại khu vực km 182+200 thuộc đường quốc lộ 4D.
Thôn Nậm Pản, xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng Giàng Thị May sinh năm 1994 đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Giàng Thị Mai khai.
Được một người đàn ông quốc tịch Lào rủ cùng tham gia mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy vào nội địa tỉnh Lào Cai tiêu thụ.
Các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng quy mô lớn.
Với số tiền giao dịch mỗi tháng trên 40 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây là Lê Quốc Hoàng, 39 tuổi, trú tại phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu công an làm rõ, hàng ngày thông qua trang mạng bóng88.com.
Các đối tượng đã tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Mở rộng điều tra vụ án bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố bắt tạm giam thêm 5 đối tượng liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, để buộc con nợ phải trả tiền vay.
Các đối tượng trên đã đến phường Hòa Vinh bắt giữ anh Trần Thanh Phi và Lê Hồ Quy Thưởng tại phòng trọ.
Sau đó đưa về nhà của một đối tượng ở phường Hòa Xuân Tây.
Đánh đập, buộc họ phải viết giấy nhận nợ và gọi điện thoại cho người nhà mang tiền đến chuộc mới được thả về.
Những ngày qua ở khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa đang có mưa vừa mưa to và rông.
Tình trạng ngập úng lũ quét đã xảy ra ở nhiều nơi.
Tại Ủy ban nhân dân xã Hương Cần, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đang tìm kiếm một nạn nhân là nhân viên y tế bị nước cuốn trôi.
Khi đi qua đập tràn ở xóm Trại, xã Hương Cần lúc 17 h chiều ngày 11 tháng 8.
Và điều đáng nói, khoảng thời gian trên nước dâng cao chảy xiết qua tràn.
Mặc dù đã có biển báo nguy hiểm cấm người dân qua lại.
Nhưng hai người đi xe máy vẫn cố tình vượt qua.
Và hậu quả người ngồi sau bị nước cuốn trôi.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc áp dụng công nghệ thu phí không dừng tại Việt Nam.
Được đánh giá là mang lại nhiều ý nghĩa.
Khắc phục được những bất cập.
Của hình thức thu phí thủ công.
Chính vì vậy, từ ngày 1 tháng 8 vừa qua.
Hình thức thu phí này chính thức được áp dụng trên cả nước.
Tuy nhiên, quá trình vận hành hệ thống.
Bước đầu đã phát sinh một số bất cập.
Cần được khắc phục để tạo điều kiện cho người dân khi tham gia giao thông.
Vâng ạ, một trong những vấn đề được quan tâm trong những ngày gần đây.
Đó là thông tin gần 40.000 ô tô bị dán trông thẻ thu phí không dừng.
Của hai nhà cung cấp.
Rất nhiều câu hỏi đã được dư luận đưa ra.
Vì sao lại có sự chồng chéo như vậy?
Sự lãng phí này người dân đã phải chịu.
Thì ai sẽ phải nhận trách nhiệm và bị xử lý?
Quý vị cùng theo dõi cụ thể hơn trong Cư dân mạng ngày hôm nay.
Sau khi tất cả các tuyến cao tốc trên cả nước.
Chỉ cho xe trả phí tự động lưu thông.
Nhiều chủ xe bất ngờ phát hiện.
Xe mình đã được kích hoạt tài khoản giao thông.
Hoặc cùng lúc đăng ký dịch vụ của cả hai nhà thu phí tự động.
Dẫn tới lỗi khi qua trạm thu phí.
Các nhà cung cấp dịch vụ trả phí tự động thống kê sơ bộ.
Có tới gần 40.000 xe ô tô bị dán chồng thẻ.
Trả phí tự động của cả hai nhà cung cấp.
Các sự cố phát sinh.
Số xe được phát hiện dán chủng thẻ nhiều hơn.
Khi các tuyến cao tốc chỉ thu phí tự động.
Số lượng xe sử dụng dịch vụ này tăng lên.
Do đó, cư dân mạng cho rằng.
Cần có sự điều chỉnh phù hợp và kịp thời.
Từ cơ quan chức năng.
Tránh để xảy ra tình trạng phát sinh lỗi trong quá trình sử dụng.
Ảnh hưởng quá trình tham gia giao thông.
Cần phải xem xét cách làm chồng chéo thiếu khoa học này.
Khi bắt đầu thu tiền dán thẻ.
Sẽ tự chấm dứt tình trạng dán thẻ chồng thẻ.
Nếu không xử lý triệt để.
Tất cả chỉ có người sử dụng dịch vụ là phải chịu thiệt.
Hai ông lớn tranh giành nhau dán thẻ.
Người dân không có sự lựa chọn nào khác.
Chẳng những vậy mà còn bị thiệt thòi đủ điều.
Người dân phải có quyền được chọn.
Và đổi sang nhà cung cấp dịch vụ tốt hơn.
Có cạnh tranh mới có phát triển.
Bởi vì có sự cạnh tranh.
Bộ Giao thông Vận tải phải kiểm tra.
Và xử lý các tiêu cực.
Hoặc gây khó dễ.
Qua trạm của.
Cả hai đơn vị.
Việc một xe dán hai thẻ.
Sẽ làm xung đột về kỹ thuật.
Gây lỗi khi xe qua trạm thu phí.
Do không nhận và đọc được đúng thẻ.
Gây khó khăn trong việc hậu kiểm.
Đối soát và dẫn tới phản ứng tiêu cực.
Của các chủ xe về hệ thống.
Chất lượng dịch vụ khi đi qua các trạm thu phí etc.
Liên quan đến vấn đề này.
Đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam xác nhận.
Có tình trạng dán chồng hai thẻ.
Trên xe ô tô.
Nhưng hiện chưa có chế tài để xử phạt hành vi này.
Trước mắt, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đã yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Tuân thủ quy trình dán thẻ.
Khi thay thẻ, phải báo cho bên còn lại biết.
Cư dân mạng đồng tình việc hai nhà cung cấp dịch vụ etc.
Để chạy đua giành thị trường.
Nhưng cần hạn chế những phiền toái cho khách hàng.
Có nên là một loại thẻ?
Với cùng một giao thức cho tất cả các doanh nghiệp.
Chuẩn chung do Bộ Giao thông Vận tải cấp.
Sau đó tài xế chỉ việc đăng ký thẻ đó.
Cái này là nhân viên cố tình làm sai gì đó.
Chứ nếu cùng một biển số.
Đã đăng ký epass.
Mà chuyển sang VETC là hệ thống chặn ngay.
Chắc là chiều ngược lại.
Thì cũng tương tự vậy thôi.
Cần kiểm tra có trường hợp tự cấp tài khoản.
Trước khi người dân đăng ký không?
Khi chúng tôi phải bỏ tiền ra mua thẻ để dán.
Thì đồng nghĩa.
Việc chúng tôi thích sử dụng của bên nào.
Là quyền của người sử dụng.
Tránh tình trạng độc quyền.
Nếu bên nào làm thẻ hay bị lỗi.
Thì hủy thẻ bên đó, chuyển sang bên khác dán thẻ.
Cạnh tranh nhau bằng dịch vụ cho người dùng.
Đấy mới gọi là thị trường.
Cư dân mạng mong rằng.
Các đơn vị liên quan tiếp tục duy trì trạng thái tập trung.
Tinh thần là phục vụ nhân dân là trên hết.
Phải giúp người dân tạo ra thói quen.
Và thấy được lợi ích của ETC.
Tránh các vụ việc gây lãng phí nguồn lực chung của xã hội.
Về nhân lực, chi phí.
Và gây hiểu nhầm tới các chủ xe.
Đồng thời cần làm rõ trách nhiệm của bên bán dịch vụ.
Là trạm thu phí BOT.
Và các đơn vị cung cấp dịch vụ etc.
Khi không cung cấp dịch vụ đúng chất lượng.
Đây là vấn đề cần giải quyết sớm.
Để đảm bảo tính công khai, minh bạch.
Bạn có đang gặp vấn đề với thẻ thu phí không dừng?
Hãy chia sẻ với chúng tôi qua fanpage.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong đợt cao điểm kiểm tra xử lý.
Các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Theo chỉ đạo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Ngoài những vi phạm.
Trên các tuyến đường bộ.
Lực lượng cảnh sát đường thủy cũng phát hiện không ít lỗi vi phạm.
Bên cạnh các lỗi như là hàng hóa.
Không có hóa đơn chứng từ.
Người điều khiển thiếu giấy phép.
Thì hành vi chở quá vạch mớn nước an toàn của phương tiện.
Hoàn toàn có thể trở thành nguyên nhân.
Gây nên các vụ tai nạn để lại thiệt hại nghiêm trọng.
câu chuyện giao thông dưới đây được phóng viên chúng tôi ghi nhận
Tại thành phố Hải Phòng.
Về công tác kiểm tra xử lý các vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Núi, đá răm hướng từ ngã ba Bạch Đằng đi cầu Bính. Lực lượng chức năng đã phát hiện hai phương tiện này.
Vi phạm lỗi chở hàng hóa.
Quá vạch dấu mớn nước an toàn của phương tiện.
Theo thuyền trưởng.
Hai phương tiện này.
Hàng hóa được vận chuyển từ địa bàn thành phố Hải Dương.
Về Hải Phòng.
Chúng tôi nhận thức được.
Thế này chạy quá tải.
Thì tôi chấp hành.
Chúng tôi cam kết.
Sau chạy.
Không chỉ gây nhức nhối trên các tuyến đường bộ.
Hành vi chở quá tải.
Còn tiềm ẩn nhiều rủi ro trên tuyến đường thủy.
Hành vi này cũng khá phổ biến.
Bởi ý thức của một số chủ phương tiện chưa cao.
Theo số liệu thống kê.
Qua gần 2 tháng triển khai đợt cao điểm.
Phòng cảnh sát giao thông đường thủy công an thành phố.
Đã phát hiện và xử phạt.
năm trăm năm mươi bảy trường hợp vi phạm quy định
Về trật tự an toàn giao thông.
Với số tiền phạt trên 1 tỷ đồng.
Trong đó các lỗi vi phạm về chở quá tải.
Quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Là 121 lỗi.
Phòng cảnh sát đường thủy.
Cũng đã ban hành kế hoạch.
Tập trung vào xử lý các hành vi.
Là cái nguyên nhân mà.
Chủ yếu dẫn đến cái việc là mất an toàn giao thông.
Gây ra cái tai nạn giao thông.
Ví dụ như là cái chở quá khổ quá tải.
Để qua cái công tác này là cũng.
Đối với các phương tiện và các chủ hàng hóa.
Song hành với công tác.
Tuần tra kiểm soát.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Công an thành phố Hải Phòng.
Còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn cho người điều khiển phương tiện.
Các biện pháp ứng phó xử lý khi có sự cố xảy ra.
Bên cạnh đó, tập trung kiểm tra.
Phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm.
Có nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông.
Như không bảo trì thiết bị dụng cụ an toàn.
Của phương tiện.
Kiểm tra tổng thể tất cả các điều kiện.
Liên quan đến.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Phạt rất là nghiêm khắc.
Và yêu cầu là các chủ phương tiện.
Phải vào các cái cảng.
Bến thủy nội địa.
Để hạ tải ngay.
Thì mới được tiếp tục hành trình.
Và cũng sẽ thông báo phối hợp với các cơ quan chức năng.
Thông báo cho chủ phương tiện.
Cái nơi mà xuất bến.
Để yêu cầu là các chủ hàng.
Và các chủ phương tiện chấp hành.
Quy định về đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Nhằm góp phần nâng cao ý thức cho người dân.
khi tham gia giao thông.
Thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát.
Giao thông đường thủy công an thành phố Hải Phòng.
Sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra.
Trên các tuyến giao thông đường thủy.
Nhằm kịp thời phát hiện các vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông.
Kiên quyết xử lý các trường hợp cố tình vi phạm.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt.
Của cơ quan chức năng.
Thì ý thức của người dân trong việc chấp hành.
Các quy định về an toàn giao thông đường thủy.
Vẫn đóng vai trò quan trọng.
Để hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông xảy ra.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho các tuyến giao thông đường.
Thủy trên địa bàn thành phố. Tháng 7 mùa thu lá rụng vàng.
Ấy mùa nhân loại đón Vu Lan.
Vâng thưa quý vị.
Những ngày tháng 7 âm lịch trên khắp đất nước Việt Nam.
Các gia đình tin theo Phật giáo.
Đều thành kính bước vào mùa Vu Lan.
Mùa báo hiếu.
Vu Lan đã trở thành nét đẹp văn hóa của người Việt.
Song cũng nhiều người cho rằng.
Tháng 7 là tháng cô hồn xui xẻo.
Dẫn tới nhiều hoạt động cúng bái mê tín.
hôm nay ngày mười năm tháng bảy

Góc nhìn chuyên gia sẽ gửi tới quý vị.
Những phân tích cụ thể để hiểu rõ hơn.
Về ý nghĩa dịp lễ Vu Lan rằm tháng 7.
Với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Nhà nghiên cứu văn hóa.
Và đồng thầy Đỗ Thị Luyên.
Thủ nhang Thanh Vân Phủ.
Xã Vân Côn, huyện Hoài Đức.
Thành phố Hà Nội.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Và đồng thầy Đỗ Thị Luyên đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Tháng 7 với lễ Vu Lan.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Ngọc Trung có thể chia sẻ.
Về nguồn gốc cũng như là ý nghĩa.
Của ngày lễ này được không ạ?
Lễ Vu Lan nó cũng có một cái lịch sử phát triển rất lâu đời của nó.
Và nó có cái nguồn gốc sâu xa.
Nó gắn với cái truyền thống.
Tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên của người Việt.
Chúng ta hàng nghìn năm rồi.
Đồng thời nó cũng gắn với những quan niệm.
Về sống chết.
Về gọi là hồn xác.
Và về gọi là ba thế giới.
Là trời, đất và âm phủ.
Là một người con của đạo mẫu.
Thì đồng thầy chia sẻ một chút.
Về ý nghĩa của ngày lễ Vu Lan được không ạ? Cái lễ Vu Lan.
Thì.
Một trong những ngày lễ mà quan trọng nhất.
Của Phật giáo.
Nó bắt nguồn từ cái việc mà.
Tôn giả Mục Kiền Liên cứu mẹ là thoát khỏi.
Cái con đường ngạ quỷ.
Nên bản thân nó thì đã mang một cái ý nghĩa.
Rất là coi như là linh thiêng.
Là đấy là một cái dịp mà để con cái.
Để nhớ ơn.
Báo ơn và báo hiếu cho.
Cái công ơn.
Sinh thành dưỡng dục của cha mẹ.
Và của ông bà.
Thế sâu xa hơn nữa.
Thì ngày nay nó vượt qua cả.
Tôn giáo linh thiêng ấy.
Thì bây giờ là cái lễ Vu Lan bây giờ.
Còn hướng đến là mỗi người.
Hướng về cái cội nguồn dân tộc.
Nhiều những ý nghĩa lớn lao.
Trong ngày lễ Vu Lan này phải không ạ?
Và một hình ảnh gây xúc động trong lễ Vu Lan.
Đó là hình ảnh bông hồng.
Cài trên áo.
Và xin hai vị khách mời có thể chia sẻ.
Về ý nghĩa của cái hình ảnh bông hồng cài áo này không ạ?
Có hai loại hoa hồng.
Màu đỏ và màu trắng.
Đó, nếu như ai mà còn cha mẹ.
Thì người ta cài bông hồng đỏ.
Ở trên ngực.
Còn nếu ai mà cha mẹ đã qua rồi đời rồi.
Thì họ cài bông hồng trắng.
Và cài bông hồng này nó có một cái ý nghĩa rất là quan trọng.
Nhắc nhở mỗi một người.
Là nếu như mà cha mẹ chúng ta không còn nữa.
Thì chúng ta hãy nhớ ơn cha mẹ.
Và Bảo In.
Và trong khi mà cài bông hoa.
Như thế thì mọi người tự nhắc nhở mình.
Là mình phải có trách nhiệm đối với lại.
Cha mẹ, tổ tiên, ông bà của mình.
Kể cả là những người đang sống.
Của những người đã khuất.
Đồng thời thông qua cái hình ảnh đó.
Thì nó cũng tác động đến mọi người.
Để mà khuyến khích.
Đề cao cái đạo hiếu trong.
Tôi thì cũng là rất là đồng quan điểm với giáo sư.
Mỗi khi mà đi dự lễ Vu Lan.
Khi mà được coi như là.
Lên trên ngực áo.
Bông hoa hồng màu đỏ.
Biểu tượng cho là mình còn cha còn mẹ.
Thế thì cũng nhắc nhở mọi người rằng là.
Bây giờ còn cha còn mẹ.
Là một cái điều rất là may mắn.
Thế thì dù rằng là lo toan công việc.
Bộn bề thì cũng.
Dành thời gian và dành những cái sự.
Báo ơn báo hiếu đến cha mẹ mình.
Rất là may là còn cha còn mẹ còn được.
Nghe cha mẹ nói, còn được nghe cha mẹ.
Thương yêu còn được cha mẹ dạy bảo.
Thế còn mà những ai.
Mà coi như không may mà cha mẹ mà đã.
Quanh khuất núi rồi thì cài lên trên ngực áo.
Cái bông hồng màu trắng.
Thì cũng nhắc nhở mình rằng là đấy là cũng.
Điều thì tưởng niệm, tưởng nhớ đến cha mẹ.
Xin Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Cho biết là vào ngày lễ Vu Lan.
Thì tại các chùa, các cơ sở tự viện.
Thì lễ Vu Lan được tổ chức theo nghi thức như thế nào?
Ngay từ bước vào tháng 7 âm lịch.
Thì cái không khí chuẩn bị.
Cho Vu Lan báo hiếu đã có.
Từ đầu tháng rồi và cái đỉnh cao của nó.
Là trong ngày rằm tháng 7.
Đúng không ạ? Thì các cái nhà chùa.
Các tự viện là đều gọi là.
Treo cờ này, rồi thì là kết đèn hoa này.
Rồi thì sửa sang lại.
Gọi là vườn tược này.
Nhà chùa thường tụng một số kinh.
Đúng không? Ngày đêm tụng kinh.
Ví dụ kinh Địa Tạng này.
Rồi kinh Mục Kiền Liên này.
Rồi thì kinh báo hiếu, kinh Vu Lan.
Đấy là một bộ kinh rất là gần gũi.
Với lại cái sinh hoạt của Vu Lan báo hiếu.
Là những người con của đạo mẫu.
Và cụ thể là tại Thanh Vân Phủ.
Thì vào ngày lễ Vu Lan, ngày lễ này sẽ được tổ chức.
Với những cái hoạt động và nghi thức như thế nào?
Theo đúng với văn hóa truyền thống ạ.
Thường thì bắt đầu là từ ngày.
Mùng 2 tháng 7 âm lịch.
Hàng năm thì đã có thể.
Coi như là tổ chức cái nghi lễ.
Vu Lan rồi.
Và kéo dài từ mùng 2 tháng 7 cho đến hết ngày rằm.
Tháng 7 mà quan trọng nhất.
Là lễ chính là vào ngày rằm tháng 7.
Tôi cũng sẽ coi như tổ chức.
Các cái khóa là tụng niệm.
Ví dụ tụng kinh Vu Lan bồn này.
Rồi tụng kinh.
Giám mục Kiền Liên.
Rồi có thể là tụng kinh Di Đà.
Thì mục đích làm thế nào?
Mục đích để là coi như là thứ nhất.
Là tụng kinh Vu Lan ấy.
Nhắc nhở đến cái công ơn.
Của cha mẹ sinh thành.
Đấy, làm người con mình như thế nào.
Xong nữa là hồi hướng tất cả cái công đức đấy.
Coi như là cho.
Ông bà cha mẹ.
Rồi tổ tiên của mình.
Đều được coi như là hưởng.
Để cũng chỉ cầu mong cho các hương linh.
Đều được siêu sinh tịnh độ.
Về miền cảnh giới an lành của mười phương chư Phật.
Đấy là về tụng niệm.
Xong rồi tôi cũng tổ chức được.
Các cái mâm cúng.
Rồi cúng thánh.
Tại vì thờ thánh cũng là.
Thờ các cái vị anh hùng.
Dân tộc, mà có công với đất nước Việt Nam mình.
Thế cho nên đấy cũng là một cái hình thức.
Để chúng tôi coi như tri ân báo ân.
Lên bên trên.
Mỗi người dân Việt Nam thì ai cũng đều biết đến ngày lễ Vu Lan.
Và mỗi nhà đều có cách.
Tổ chức ngày lễ này theo một cái cách riêng của mình.
Vậy thì hai vị khách mời.
Có cái lời khuyên hay là có chia sẻ như thế nào?
Với mỗi người dân là chúng ta nên tổ chức.
Ngày lễ Vu Lan theo hình thức như thế nào?
Để vừa đúng với cả.
Nghi thức văn hóa truyền thống.
Cũng như là lưu giữ được nét đẹp văn hóa này không ạ?
Như ngày xưa các cụ là.
Thường là cúng vào đúng ngày rằm tháng 7 cơ.
Chứ không thể cúng sớm được.
Nhưng ngày nay quan niệm chúng ta hãy nên cởi mở hơn.
Là có thể như là.
Đồng thầy Đỗ Thị Luyên đã nói đấy.
Từ mùng 2 âm lịch tháng 7.
Là chúng ta đã bắt đầu có thể triển khai được rồi.
Hiện vật cúng lễ.
Cũng như là nghi thức cúng lễ.
Thì chúng ta cũng cần phải giữ lấy.
Những cái tinh hoa của truyền thống.
Ví dụ như chúng ta cũng phải có bàn thờ này.
Cũng phải có đèn hương này, đúng không ạ?
Rồi thì nước này rồi.
Hoa quả nhẹ nhàng thì cái đấy là rất là cần thiết.
Không nên bày vẽ nhiều.
Đúng không ạ? Còn nếu như mà một số người.
Mà bày vẽ nhiều rồi cúng lễ linh đình.
Rồi thì hóa vàng hóa mã thật nhiều.
Thì tôi cho rằng là cái đấy.
Thì nó cũng một là có thể là.
Tốn kém về kinh tế.
Hai là nó vẫn gây ô nhiễm môi trường.
Và ba nữa là nó cũng không đúng.
Với những cái.
Quy định của nét sinh hoạt văn hóa.
Hiện nay và chúng ta nghĩ.
Tôi cho rằng là.
Cái gọi là tấm lòng hiếu thảo của mình.
Thông qua cái suy nghĩ, thông qua tình cảm.
Thông qua công việc hàng ngày của mình.
Phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ trong.
Lao động sản xuất, học tập, chiến đấu.
Thì đấy chính là cái mà báo ân báo hiếu.
Tốt nhất với lại cha mẹ.
Và ông bà tổ tiên của mình.
Vâng, vậy đồng thầy có chia sẻ gì thêm không ạ?
Trước đây thì dân Việt Nam.
Mình ý, thì thường là cúng lễ Vu Lan.
Theo cái tính chất.
Là.
Theo cái tính chất, cái khái niệm là.
Ngày xá tội vong nhân.
Thế nhưng mà bây giờ thì Phật giáo thì.
Phát triển rất là thịnh vượng.
Thế cho nên là cái rồi điều kiện internet là.
Là đều là phát triển hết.
Cho nên mọi người dân bây giờ nè.
Đều được cái tuyên truyền rằng là.
Cái lễ rằm tháng 7 là ngày lễ Vu Lan.
Cho nên là cái lễ ngày rằm tháng 7.
Cũng là một cái nét đẹp văn hóa.
Truyền thống của dân Việt Nam mình.
Trước thì nó khác trước ấy.
Dù giàu dù nghèo cũng phải có.
Một cái mâm cúng cho đầy đủ.
Dù là lễ chay lễ mặn.
Thế nhưng và bên cạnh.
Cái mâm cỗ như thế thì cái không thể thiếu được.
Đấy là tiền vàng âm phủ.
Và các cái bộ quần áo hàng mã bằng giấy.
Thế là gần đây thì kinh tế phát triển.
Thì bây giờ xã hội hiện đại.
Có cái gì gọi rằng là đồ dùng.
Thì các cái gia đình.
Có điều kiện có thể là cúng tất.
Cho các cái vong linh những cái đồ vật như thế.
Cụ thể như là nhà lầu, xe hơi.
Xe máy có khi quả máy bay cũng lên.
Tivi, tủ lạnh. Vâng ạ.
vì vi tủ lạnh
Tủ lạnh rồi đồ điện tử.
Rồi không thiếu một thứ gì cả.
Thế thì đấy thì tôi nghĩ rằng là.
Nhưng mà dù sao nữa.
Thì cái truyền thống của dân tộc mình.
Thì nó cũng là.
Tốt nhất là nên giữ lại những cái gì.
Mà nó là tinh hoa nhất.
Mà nó gọn ghẽ nhất.
Thế thì bây giờ mọi người cứ bảo nhau.
Bây giờ thế gửi ô tô xuống.
Người làm gì có xăng nhớ các cụ chạy.
Và người ta chỉ là những cái nhẹ nhàng.
Sao cho vừa phải.
Để cho cái tâm an là chính.
Chứ không thể lãng phí được.
Mà còn gây ô nhiễm môi trường nữa.
Tôi nói thật, tôi làm thầy.
Nhưng mà tôi rất phản đối.
Cái chuyện đốt biểu mã.
Cái tiền mà đốt mã mà nhiều.
Thì tốt nhất là để làm.
Gọi rằng cứu giúp cho các cái hoàn cảnh.
Thế thì chỉ khuyên các cái gia đình như thế.
Mình làm sao cho vừa trang nghiêm.
Mà tiết kiệm.
Không nên xa hoa lãng phí.
Còn cái điện cúng thì bây giờ là.
Cổ chay cổ mạnh đến.
Tùy theo tâm lý của từng gia đình.
Không ai bắt buộc được cái chuyện đấy cả.
Lòng thành kính là chính.
Dạ vâng, lòng thành kính là chính ạ. Vâng.
Phật tức tông.
Mình làm cái gì đó.
Cái tâm của mình trong sáng.
Và đúng mực.
Thì mọi thứ nó đều tốt đẹp.
Cũng có không ít người coi tháng 7.
Là còn gọi là vui là tháng cô hồn.
Và rất nhiều người là làm rất nhiều hoạt động.
Rất nhiều nghi thức.
Để giải hạn giải xui.
Vậy thì Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung nghĩ sao về điều này ạ?
nghĩ sao về điều này ạ
Thực ra là cũng có rất nhiều người.
Người ta cũng không.
Gọi là theo cái cách gọi là kiêng kỵ.
Là ngày tháng 7 là tháng cô hồn.
Và họ không làm những cái.
Gì quan trọng đâu.
Tôi thấy vẫn.
Cạnh nhà tôi vẫn có những người.
Khai trương cửa hàng.
Hoặc là vẫn có.
Triển khai mua nhà mua đất.
Thì họ vẫn có thể.
Mua trong những cái dịp này.
Thì đấy cũng chỉ là một cái.
Trong quan niệm cổ xưa thôi.
Chứ còn thực tế xã hội hiện đại này.
Thì người ta đã hiểu.
Một cách khoa học hơn.
Và hiểu một cách đúng đắn hơn.
Người ta không nặng.
Về những cái gọi là ám ảnh.
Của ma quỷ.
Trong cái dịp tháng 7 cô hồn nữa.
Khách mời vừa chia sẻ.
Tháng 7 có lễ Vu Lan.
Với những ý nghĩa.
Hết sức là nhân văn và tốt đẹp.
Và một lần nữa.
Xin được cảm ơn.
Những cái chia sẻ.
Hết sức ý nghĩa.
của hai vị khách mời
Dành cho chương trình ngày hôm nay ạ.